Hôm nay ngày làm việc thứ 19, kỳ họp thứ 7, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua luật đầu tư công sửa đổi và nhiều nội dung quan trọng khác.
Theo đó, buổi sáng, Quốc hội biểu quyết thông qua luật quản lý thuế sửa đổi và biểu quyết thông qua luật đầu tư công sửa đổi.
Sau đó các đại biểu Quốc hội sẽ thảo luận ở hội trường về dự án luật dân quân tự vệ sửa đổi.
Buổi chiều, sau khi biểu quyết thông qua luật kiến trúc, Quốc hội sẽ thảo luận ở hội trường về dự án luật chứng khoán sửa đổi.
Sáng ngày 12 tháng 6 tại Hà Nội, Trung tâm Đào tạo và Bồi dưỡng Nghiệp vụ Cảnh sát biển đã tổ chức lễ khai giảng đào tạo chuyên môn kỹ thuật trình độ sơ cấp khóa 4 năm 2019 cho 100 chiến sĩ mới. Năm.
Năm 2018, trung tâm đã tổ chức đào tạo 4 lớp nhân viên sơ cấp khóa 3, đào tạo một lần với thời gian 2 năm một khóa, gồm các lớp thông tin báo vụ, hàng hải, điện tàu và máy tàu, tổ chức phân loại học tập, rèn luyện, xét công nhận tốt nghiệp cho 119 học viên.
Học viên tốt nghiệp ra trường nắm vững về chuyên môn nghiệp vụ, có bản lĩnh chính trị vững vàng, sẵn sàng lên đường nhận nhiệm vụ trên các cương vị công tác được giao.
Năm 2019, trung tâm mở thêm lớp 2 đào tạo nhân viên chuyên môn kỹ thuật, chuyên ngành vũ khí tàu cảnh sát biển và lớp hành quân dã ngoại kết hợp với làm công tác dân vận cho 100 chiến sĩ mới.
Để đáp ứng yêu cầu nội dung giáo dục và đào tạo trong thời gian tới, trung tâm cần tập trung đào tạo nâng cao chất lượng đầu ra và nguồn lực, đẩy mạnh việc nâng cao chất lượng đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý, xây dựng lực lượng chính quy tinh nhuệ, hiện đại, có tính chuyên nghiệp cao và đoàn kết sáng tạo, kỷ cương, nêu gương dạy tốt, học tốt và quyết thắng.
Hôm qua tại Hà Nội, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã tổ chức công bố phát động chương trình bình chọn mẫu hóa đơn tiền điện.
Đây là chương trình do EVN tổ chức bình chọn rộng rãi cho mọi công dân Việt Nam từ 14 tuổi trở lên có giấy tờ tùy thân hợp lệ, thực hiện bằng hình thức bình chọn trực tuyến qua mạng.
Quá trình bình chọn sẽ diễn ra trong một tháng từ ngày 12 tháng 6 tới hết ngày 11 tháng 7.
Để thu hút đông đảo khách hàng sử dụng điện tham gia bình chọn mẫu hóa đơn tiền điện, chương trình còn có cơ cấu giải thưởng với các mức từ 2 triệu đồng đến 10 triệu đồng.
Trong đó, những người đoạt giải được lựa chọn ngẫu nhiên trong số những người bình chọn đúng mẫu hóa đơn tiền điện có tỷ lệ bình chọn cao nhất các mẫu đưa ra ý kiến.
Theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam, vấn đề hóa đơn tiền điện được dư luận khá quan tâm.
Với mục tiêu tiếp tục đổi mới, thể hiện sự minh bạch, cầu thị và lắng nghe khách hàng, EVN đã tham khảo mẫu hóa đơn một số quốc gia trong khu vực.
Đưa ra 4 mẫu mới theo nguyên tắc đơn giản, dễ kiểm tra, giám sát, có tính kế thừa, tạo sự gần gũi.
Ngày 12 tháng 6, Ban chỉ đạo cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện cuộc vận động Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam giai đoạn hai nghìn.
Từ năm 2009 đến nay, thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hơn 35.000 đợt tuyên truyền với gần 3 triệu lượt người tham dự, tổ chức gần 90 hội chợ triển lãm.
Gần 170 cuộc đưa hàng Việt về nông thôn, khu đô thị và công nghiệp.
Nhờ đó đã tạo được sự tham gia hưởng ứng tích cực của các tầng lớp nhân dân và doanh nghiệp.
Hiện hầu hết các siêu thị lớn như Co.opmart, Big C, Vinmart bày bán hàng Việt lên tới 70.
Đại đa số người Việt đã thường xuyên sử dụng hàng hóa thương hiệu Việt.
Trong thời gian tới, Ban chỉ đạo cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Thành phố Đà Nẵng tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động phối hợp theo sát diễn biến thị trường.
Kiểm tra kiểm soát chống buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng.
Cũng như xây dựng các mô hình để cuộc vận động tiếp tục lan tỏa.
Triển lãm quốc tế về cơ sở hạ tầng cảng biển và logistics tại Việt Nam VPLEX.
Mười chín diễn ra từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh do Informa Market Việt Nam tổ chức.
Dưới sự bảo trợ của Hiệp hội Doanh nghiệp Dịch vụ Logistics Việt Nam.
Và Hiệp hội Thương mại Điện tử Việt Nam, bảo trợ truyền thông bởi tạp chí Điện tử Môi trường và Đô thị Việt Nam.
VPLEX 2019 thu hút hơn 100 đơn vị đến từ 15 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đây là cơ hội để doanh nghiệp trưng bày những cơ hội kinh doanh và khách hàng giàu tiềm năng.
Tiếp cận các đơn vị triển lãm quốc tế và sản phẩm công nghệ tân tiến hàng đầu của ngành logistics.
Thu hút nhiều doanh nghiệp tham gia.
VPLEX 2019 hứa hẹn mang đến danh mục sản phẩm đa dạng gồm 3 PL và đơn vị giao nhận vận tải.
Vận tải hàng không, vận chuyển hàng hóa bằng container lạnh, thiết bị xếp dỡ hàng hóa.
Chuỗi lưu trữ lạnh và đơn vị sản xuất container lạnh, đơn vị sản xuất và cho thuê container.
Hệ thống phân tích dữ liệu, đơn vị cung cấp thiết bị và vận hành đường thủy nội địa.
Thiết bị và bất động sản logistics, thiết bị và công nghệ cảng.
Intralogistics thông minh, logistics thông minh và nhà kho thông minh.
Chiều qua tại Hà Nội, báo điện tử Đại biểu Nhân dân đã tổ chức tọa đàm trực tuyến.
Đảm bảo an ninh năng lượng, nền tảng phát triển bền vững.
Tọa đàm được tổ chức nhằm đánh giá thực trạng, khó khăn cũng như đưa ra các giải pháp.
Nhằm phát triển an ninh năng lượng bền vững, qua đó nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Tại buổi tọa đàm, các vấn đề về bất cập trong phát triển năng lượng tại Việt Nam và khu vực.
Lựa chọn nguồn năng lượng, cơ chế chính sách trong việc bảo đảm phát triển năng lượng đã được các đại biểu phân tích.

Bảo cho họ có cái nguồn kinh tế. Thế thì muốn thế thì tôi đề nghị tức là phải rạch ròi trong cái chuyện tính cái chuyện giá vào thế nào, nguồn nào rẻ nhất, nguồn nào rẻ nhất về mặt kinh tế, về giá thành, nguồn nào trong sạch nhất về mặt môi trường. Cái cốt lõi của vấn đề sử dụng năng lượng tái tạo đó là vấn đề công nghệ anh phải có. Chứ còn bây giờ anh đi mua công nghệ của nước ngoài về rất đắt. Những cái chuỗi công nghệ đó chúng ta phải từng bước và phải ít nhất phải tham gia được.
Thực tế, quy hoạch phát triển điện lực quốc gia điều chỉnh giai đoạn 2011-2020 có xét đến năm 2030.
Đặt ra các mục tiêu định hướng đến năm 2030. Con số này đạt khoảng 129.500 MW.
Thực tế này đòi hỏi chúng ta tiếp tục phát triển các nguồn năng lượng một cách hài hòa hợp lý.
Hạn chế những tồn tại về cơ chế chính sách, qua đó bảo đảm phát triển của cả nước trong các lĩnh vực kinh tế xã hội.
Đồng thời gắn với yếu tố bảo vệ môi trường, chất lượng tăng trưởng trên thực tế. Tiếp nối chương trình, cứu sống bệnh nhân bị xẹp phổi nguy kịch. Phim tài liệu với sức hấp dẫn khán giả Việt. Thưa quý vị, đến
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Năm nay, theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo, các trường trung học phổ thông trên địa bàn thành phố.
Đã lên kế hoạch chủ động đổi mới cách dạy cũng như ôn tập sát chương trình đã học từ đầu học kỳ 2 đến nay.
Trong đó, tập trung ôn tập cho các em phương pháp làm các bài thi tiểu luận, thi trắc nghiệm.
Với tinh thần là bình tĩnh, tự tin vào khả năng học tập của mình để giải quyết yêu cầu của đề thi đặt ra.
Trong một tháng vừa rồi thì nhà trường về phiên các tổ thì đều tổ chức 4.
Mỗi tuần có một cái đề trắc nghiệm theo từng chủ đề để các em rèn luyện và bám sát nhất với cái nội dung thi.
Từ cái đề đó thì thầy cô sửa, tập cho các em cách sửa và cách giải quyết vấn đề.
Trong một khoảng thời gian nhanh nhất và được cái kết quả chính xác nhất.
Thực hiện chỉ đạo của Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố, hiện nay các trường trung học phổ thông.
Sẽ tổ chức ôn tập cho các em học đến hết ngày 16 tháng 6, sau đó các em có thể tự ôn tập tại nhà.
Nhà trường em đã ôn tập.
Rất là kỹ và em rất là sẵn sàng cho kỳ thi sắp tới.
Em tin là em sẽ đạt được kết quả tốt trong kỳ thi sắp tới.
Mặc dù năm nay cái điều kiện xét về cái điểm thì nó có khác so với năm trước.
Năm nay cái tỷ lệ nó là 7-3 chứ không phải là 5-5.
Nhưng mà học sinh chúng tôi thì chúng tôi cũng đã làm kỹ từ cái khâu tư vấn, chọn tổ hợp.
Cho đến tư vấn ôn thi và nội quy thì chúng tôi tin tưởng rằng các em sẽ tham gia cái mùa thi an toàn.
Và đạt cái hiệu quả cao.
Hiện nay, với vốn kiến thức cơ bản đã được học cùng với các kiến thức nâng cao.
Và đã được nhà trường ôn tập rất kỹ trong gần 4 tháng qua.
Các em sẽ tự tin để bước vào một kỳ thi đạt kết quả cao nhất.
Năm nay toàn tỉnh Hà Nam sẽ có hơn 8.600 thí sinh đăng ký dự thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Với 23 điểm thi, 368 phòng thi.
Đến nay, công tác chuẩn bị cho kỳ thi quan trọng này đã được tỉnh Hà Nam chỉ đạo các sở ban ngành địa phương.
Chuẩn bị đầy đủ các điều kiện cho kỳ thi.
năm nay công tác chuẩn bị cho kỳ thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười chín
Ngành giáo dục đào tạo tỉnh Hà Nam đã đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến.
Quán triệt cụ thể, rộng rãi quy chế thi, các văn bản hướng dẫn.
Đặc biệt là những điểm mới, những điều cần lưu ý.
Thời gian, địa điểm tổ chức kỳ thi tới tất cả các tổ chức cá nhân có liên quan.
Để phục vụ cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám.
Tỉnh Đắk Lắk đã cơ bản hoàn thành công tác chuẩn bị bảo đảm cho kỳ thi diễn ra an toàn.
Nghiêm túc và đúng quy định.
Cụm thi tại tỉnh Đắk Lắk có hơn 20.000 thí sinh đăng ký dự thi tại 32 điểm thi.
Ban chỉ đạo kỳ thi đã kiểm tra công tác chuẩn bị từ hệ thống cơ sở vật chất.
Đến việc thực hiện chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Về việc lắp đặt camera giám sát tại phòng đựng đề thi, bài thi, khu vực chấm thi.
Bên cạnh đó, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức tập huấn.
Nghiệp vụ trông thi, thanh tra thi cho các cán bộ tham gia phục vụ kỳ thi.
Đồng thời phổ biến nội quy những điểm mới của kỳ thi đến thí sinh dự thi.
Mới đây, Bệnh viện Phổi Trung ương cho biết đã kết hợp cùng Bệnh viện E và Bệnh viện Việt Đức.
Phẫu thuật thành công cứu sống bệnh nhân bị di chứng do lao dẫn đến xẹp phổi nghiêm trọng.
Mặc dù đã điều trị lao được 2 năm, nhưng do di chứng nặng nề của căn bệnh này.
Nữ bệnh nhân người dân tộc Thái được cấp cứu trong tình trạng suy hô hấp.
Xẹp lá phổi phải mất hoàn toàn chức năng.
Khí quản, phế quản bị chít hẹp, biến dạng cong gập.
Tiên lượng sống của bệnh nhân rất xấu.
Theo các bác sĩ tại Bệnh viện Phổi Trung ương, đây là một ca bệnh hết sức đặc biệt. Đặc biệt khó khăn nhất thì đấy là cái lần trước cái lần mổ can thiệp lần thứ hai, bệnh nhân trong cái tình trạng là bị suy hô hấp rất là nặng, mặc dù đang được thở máy. Trong cái tình huống như thế thì chúng tôi.
Phải nghĩ ra một cái cách là làm thế nào để bơm oxy vào trong phổi, chấp nhận cái việc là phổi không hô hấp nhưng trong phổi vẫn có oxy.
Cái điều đấy đã cung cấp được cho cái oxy vào trong phổi và trao đổi giữa phổi với máu.
Để đảm bảo sự độ bão hòa oxy trong máu.
Với tính chất phức tạp của ca bệnh, ba bệnh viện tuyến đầu của cả nước.
Là Bệnh viện Phổi Trung ương, Bệnh viện E, Bệnh viện Việt Đức đã cùng kết hợp để cứu sống bệnh nhân.
Các bác sĩ Bệnh viện Phổi Trung ương đã phối hợp với Bệnh viện E.
Sử dụng kỹ thuật tim phổi máy để tạo hình lại phế quản gốc bên phải.
Sau đó tiếp tục phối hợp với các bác sĩ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Để sử dụng hệ thống stent kim loại dạng lưới sắt với giá đỡ tốt hơn lần đầu tiên được áp dụng tại đây.
Sau 2 lần phẫu thuật, 6 lần can thiệp đặt ống stent, hiện bệnh nhân đã ổn định, đi lại và ăn uống được. Đây cũng là một ca mà đầu tiên được phối hợp với giữa ba bệnh viện lớn, và trước đây những bệnh nhân nặng như này mà rõ ràng là không được phối hợp lớn như vậy, nhân sẽ đi đến tử vong. Sự phối hợp giữa ba bệnh viện như này với ba lĩnh vực đầu ngành.
Với bệnh nhân thành công như này thì đây là điều mà các thầy thuốc chúng tôi cũng rất rất là mừng, vì sau này mình sẽ có rất nhiều kỹ thuật để phục vụ cho rất nhiều những bệnh nhân khác nữa. Với phẫu thuật thành công này đã tạo ra một bước tiến mới, mở ra những cơ hội sống cho các bệnh nhân chịu ảnh hưởng do di chứng bệnh lao.
Đồng thời cho thấy việc thanh toán bệnh lao là hết sức cần thiết.
Thưa quý vị, Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết, trong thời gian gần đây, số lượng bệnh nhân mắc vẩy nến ngày càng gia tăng.
Tuy nhiên, điều đáng nói là nhiều trường hợp khi vào viện.
Bệnh tình đã tiến triển rất nặng do người dân tự ý điều trị và dùng các phương pháp dân gian truyền miệng để chữa bệnh.
Điều này không chỉ khiến việc chữa bệnh gặp khó khăn hơn mà thậm chí bệnh nhân còn có nguy cơ mắc ung thư da do ngộ độc arsen.
Bệnh nhân này có tiền sử mắc vảy nến đã 10 năm.
Tuy nhiên, thay vì điều trị ở bệnh viện thì anh lại mua thuốc nam dạng viên về uống trong 6 tháng.
Được biết, thời gian ngắn ban đầu bệnh có thuyên giảm, nhưng càng về sau bệnh càng nặng.
Thăm khám tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, các bác sĩ phát hiện bên cạnh dấu hiệu vảy nến.
Bệnh nhân có các tổn thương đặc trưng của ngộ độc arsen mạn tính, nghi do từ nguồn thuốc nam không rõ nguồn gốc. Lúc vào viện thì đúng tôi tình trạng rất là tồi tệ, nặng kinh khủng, lột da từ đầu đến chân luôn, chỉ còn hai mắt thôi. Trong 2 tuần thì nó sạch.
Được biết, arsen là một kim loại nặng đã được sử dụng trong điều trị vảy nến từ lâu.
Nhưng vì các nghiên cứu cho thấy tính độc hại của nó.
Nên hiện không được sử dụng.
Tuy nhiên, một số loại thuốc đông y không rõ nguồn gốc hiện vẫn có sử dụng arsen trong thành phần.
Do đó có thể gây ngộ độc cho bệnh nhân. Nếu mà sử dụng một số cái thuốc đông y, đặc biệt là thuốc hoàn mà có chứa corticoid, có thể làm tình trạng bệnh vẩy nến tăng lên rất nhanh và tiến triển rất là nặng, có thể gây đến đỏ da toàn thân do vẩy nến. Nếu bệnh nhân mà sử dụng thuốc đông y, thuốc hoàn mà có chứa thành phần axit.
Hiện nay trong điều trị bệnh vẩy nến, ngành da liễu nước ta cũng đã cập nhật đầy đủ các tiến bộ khoa học trên thế giới.
Đối với các bệnh mãn tính hay bệnh hệ thống, người bệnh nên tuân thủ chỉ định của bác sĩ.
Bệnh vẩy nến là một bệnh viêm da mãn tính tái phát nhiều đợt.
Vì vậy cho nên là rất nhiều bệnh nhân mà hoang mang và đi tự ý đi sử dụng các bài thuốc dân gian.
Rất dễ dẫn đến nguy cơ làm tăng bệnh, làm bệnh nặng lên.
Vì vậy cho nên là đối với những bệnh nhân vẩy nến thì tôi khuyên là nên đến các cơ sở y tế khám điều trị.
Có những phác đồ điều trị thì bệnh mới có thể chữa khỏi được.
Có bệnh thì vái tứ phương là tâm lý chung của nhiều người bệnh.
Tuy nhiên, thực tế có nhiều loại thuốc dân gian chưa hề được khoa học kiểm chứng tính hiệu quả.
Người bệnh nên dùng thuốc có sự tư vấn của bác sĩ.
Bởi nếu không, câu chuyện tiền mất tật mang sẽ vẫn còn tiếp diễn.
Trên các địa bàn cung cấp nguồn thịt lợn cho thành phố.
Ngoài chủ động các phương án phòng chống dịch.
Thành phố đã thành lập nhiều trạm kiểm dịch lưu động, trực 24 trên 24 giờ. Nhiệm vụ của chúng tôi thì trực trạm kiểm dịch động vật là 24/24, lực lượng quản lý thị trường, cảnh sát giao thông, rồi thú y với thanh niên xung phong.
Tại các trạm kiểm dịch, sau khi cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng phương tiện.
Cán bộ thú y kiểm tra giấy kiểm dịch, vòng niêm phong.
Xem xét các cảm quang về biểu hiện của các con vật.
Rồi phun thuốc khử trùng.
Nếu có bất thường, cán bộ thú y sẽ báo cho trưởng đoàn giải quyết.
Hiện nay thì đối với các cái chốt mà thành phố bổ sung.
Thì hiện nay là đối với cấp thành phố thì chúng ta có 3 cái chốt.
Tại khu vực của cao tốc Long Thành Thành phố Hồ Chí Minh.
Chốt thứ hai là trên cái tuyến quốc lộ 22 giáp ranh giữa Tây Ninh và Thành phố Hồ Chí Minh.
Và chốt thứ ba là tại khu vực cái điểm giao của cái cao tốc Trung Lương Thành phố Hồ Chí Minh.
Còn đối với các quận huyện thì đã chủ động triển khai các cái chốt.
Để mà kiểm soát các tuyến tỉnh lộ, hương lộ giáp ranh với các tỉnh.
Thì khoảng trên dưới là 15 chốt, cụ thể là ở Củ Chi là có 6 chốt.
Ở Nhà Bè là có 4 chốt, ở Bình Chánh là 5 chốt.
Và quận 12 là một chốt để mà cái kiểm soát cái vận chuyển tại cái khu vực giáp ranh.
Đồng thời, thiết lập kênh trao đổi, cập nhật thường xuyên diễn biến dịch tả lợn châu Phi.
Giữa các chi cục để phối hợp kiểm soát nguồn lợn trước khi đưa về thành phố giết mổ.
Thống nhất tuyến đường vận chuyển lợn xuất về thành phố giết mổ chỉ đi qua quốc lộ 1A và quốc lộ 1K.
Trình phúc kiểm, tiêu độc khử trùng tại các trạm kiểm dịch động vật.
Liên hoan phim tài liệu châu Âu Việt Nam lần thứ 10 đã khép lại với nhiều dư âm và tiếc nuối của nhiều khán giả Việt.
Qua những cuộc giao lưu quốc tế, phim tài liệu Việt Nam đã khẳng định vị trí nhất định trong dòng chảy điện ảnh.
Ngày cuối cùng của Liên hoan phim tài liệu châu Âu Việt Nam lần thứ 10.
Mới có 18 giờ nhưng khán giả đã kéo đến khá đông.
Bên cạnh nhiều khán giả trẻ, còn có những gương mặt quen thuộc từ các mùa liên hoan phim trước.
Đó là bà Trần Ngọc Thúy ở Hàng Đào, Hà Nội.
Không chỉ đi một mình, bà còn luôn rủ thêm những người bạn của mình.
10 ngày diễn ra liên hoan phim, chưa buổi chiếu nào bà vắng mặt.
Với bà, sau 10 năm tổ chức, liên hoan phim này vẫn giữ nguyên cung cách tổ chức giản dị.
Vé phát miễn phí mà phim thì rất hay.
Tôi thì gần như là năm nào cũng đi theo phim để xem.
Phim tài liệu này là họ đề cập đến tất cả những cái vấn đề mà xã hội đang còn phải trông mong sự giúp đỡ của cộng đồng.
Tính nhân văn và sức mạnh động viên con người của những bộ phim tài liệu.
Chính là động lực thôi thúc người xem quay lại.
Khán giả không chỉ thấy thế giới này vô cùng đa dạng.
Mà còn thấy được nghị lực, tầm nhìn của con người nhiều quốc gia.
Và khán giả cũng có thể tìm được cho mình lời giải đáp cho nhiều vấn đề mà họ còn băn khoăn.
Tôi mong chờ được những bộ phim tài liệu được lựa.
Chọn để chiếu các liên hoan phim giữa Việt Nam và nước ngoài.
Nó sẽ mang lại cho tôi không chỉ là cái kiến thức về giá trị.
Thường là các cái chất liệu và giá trị lịch sử mang tính lịch sử hoặc văn hóa để lưu giữ lại.
Tôi mong muốn là được xem những cái bộ phim hay.
Tức là mình biết được thêm kiến thức mà với cái cách truyền tải nó hay.
Thì mới được lựa chọn để chiếu phim tại đây.
Thì đấy là cái mục đích và mong muốn khi tôi đi xem phim tài liệu.
Tôi rất là yêu thích cái thể loại phim tài liệu này.
Và cái liên hoan phim này thì đã tổ chức được 10 năm.
Nhưng mà tôi đã tham gia đi xem từ hồi sinh viên và tham gia đầy đủ tất cả là 10 lần.
Tôi cảm thấy là dòng phim tài liệu ấy là một cái dòng phim rất là chân thực.
Và nó cũng có một đậm chất điện ảnh ở trong đấy và kể những cái câu chuyện rất là hay.
Khiến cho tôi có rất là nhiều cảm xúc ở trong đấy, bởi vì chính là cái sự chân thực của nó.
Từ những thành công của Liên hoan phim tài liệu châu Âu Việt Nam.
Hãng phim tài liệu khoa học Việt Nam đang đẩy nhanh tiến độ, phối hợp với các đơn vị công nghệ số.
Để sản xuất và công chiếu phim tài liệu trên mạng.
Bên cạnh đó, tập trung đầu tư sản xuất các bộ phim cập nhật đề tài được xã hội quan tâm để công chiếu ngoài rạp.
Trong phần tin quốc tế, Triều Tiên để ngỏ cơ hội đối thoại lần thứ ba với Mỹ.
Syria đánh chặn tên lửa.

Xin được chuyển sang tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, việc Triều Tiên và Mỹ không đạt được kết quả trong hội nghị thượng đỉnh giữa lãnh đạo hai nước lần hai vừa qua.
Hoàn toàn là do lỗi của Washington.
Đây là nội dung bài viết đăng tải trên trang tin tuyên truyền của Triều Tiên ngày 12 tháng 6.
Tuy nhiên, tác giả cũng nhấn mạnh cánh cửa đối thoại vẫn chưa hoàn toàn khép lại.
Và khả năng về một cuộc gặp thượng đỉnh lần ba trong thời gian tới vẫn ở phía trước.
Bài viết đăng tải trên trang mạng Urimi.
Jokiri của Triều Tiên cho rằng Mỹ là bên khiến hội nghị thượng đỉnh Triều Mỹ hồi tháng 2 vừa qua.
Không đạt được kết quả, đồng thời yêu cầu Washington có những nỗ lực thiết thực.
Nhằm nối lại tiến trình đàm phán phi hạt nhân hóa vốn đang bị đình trệ.
Bài viết nhấn mạnh điều mà thế giới mong muốn đối với các cuộc đàm phán Triều Mỹ.
Là thiện chí của Mỹ cùng những biện pháp tương ứng đáp lại thiện chí và các bước đi tích cực của Triều Tiên.
Cũng như động thái thiện chí mở đường cho việc nối lại các cuộc thảo luận với cách tiếp cận mới.
Lời kêu gọi trên được đưa ra chỉ vài giờ sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết.
Vừa mới nhận được một bức thư mà ông gọi là rất nồng ấm từ nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Liên minh vì tự do và thay đổi, phe đối lập chủ chốt tại Sudan vừa chấp nhận chấm dứt chiến dịch.
Bất tuân dân sự kể từ ngày hôm nay và nối lại các cuộc đàm phán về việc thành lập một ủy ban chuyển tiếp tối cao.
Đặc phái viên Thủ tướng Ethiopia, ông Mahmoud Dri, người đóng vai trò trung gian hòa giải giữa quân đội.
Và người biểu tình đối lập tại Sudan.
Đã xác nhận thông tin trên.
Ông cũng cho biết Hội đồng quân sự chuyển tiếp TMC tại Sudan đã đồng ý trả tự do cho các tù nhân chính trị.
Như một biện pháp xây dựng lòng tin giữa các bên.
Các cuộc đàm phán giữa TMC và liên minh gồm các nhóm biểu tình và đối lập đã sụp đổ.
Sau vụ giải tán bằng bạo lực đối với một cuộc biểu tình hôm 3 tháng 6 khiến hàng trăm người thiệt mạng.
Từ ngày 8 tháng 6, các nhóm biểu tình tại Sudan đã phát động một chiến dịch bất tuân dân sự trên quy mô toàn quốc.
Sau khi chiến dịch bắt đầu, hầu hết doanh nghiệp tại Sudan đã dừng hoạt động.
Và người dân không tham gia vào bất cứ một hoạt động xã hội nào.
Truyền thông nhà nước Syri vừa cho biết, lực lượng phòng không nước này đã đánh chặn nhiều tên lửa của Israel.
Nhằm vào các mục tiêu tại miền Nam.
Trong khi đó, một số nguồn tin cho rằng vụ tấn công trên nhằm vào các cứ điểm của phong trào vũ trang Hezbollah tại Syria.
Hãng thông tấn nhà nước Sana của Syri cho biết vụ oanh kích của Israel nhằm vào khu vực Tan al-Hara.
Nằm gần cao nguyên Golan.
Song không gây thương vong.
Bên cạnh đó, Syri cũng cáo buộc Israel đã tiến hành các hành động làm nhiễu loạn hệ thống radar của nước này.
Trong khi đó, Tổ chức Giám sát Nhân quyền Syri cho biết các tên lửa của Israel nhằm vào hai cứ điểm.
Của phong trào vũ trang Hezbollah, trong đó bao gồm các hệ thống radar tại khu vực Tan Anhara.
Cùng một căn cứ của lực lượng này tại thị trấn Quneitra.
Ngày 12 tháng 6, Tổng thống mới đắc cử Kazakhstan Kassym Jomart Tokayev đã tuyên thệ nhậm chức.
Và chính thức trở thành tổng thống thứ hai của quốc gia.
Này với cam kết tuân thủ hiến pháp và thúc đẩy đất nước phát triển thịnh vượng.
Phát biểu tại buổi lễ nhậm chức, ông Tokayev cam kết sẽ trung thành phục vụ người dân Kazakhstan.
Tuân thủ hiến pháp và luật pháp của Kazakhstan, đảm bảo quyền và tự do của công dân.
Tận tâm thực hiện nhiệm vụ cao cả của Tổng thống nước Cộng hòa Kazakhstan.
Ông Tokayev đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tổng thống với gần 71% số phiếu ủng hộ.
Năm nay 66 tuổi, ông từng giữ chức Chủ tịch Thượng viện và đã được đích thân cựu Tổng thống.
Nursultan Nazarbayev lựa chọn làm người kế nhiệm khi ông này bất ngờ từ chức vào ngày 19 tháng 3 vừa qua.
Sau khi tuyên thệ nhậm chức tổng thống lâm thời ngày 20 tháng 3.
Ông Tokayev đã kêu gọi tổ chức bầu cử sớm vào ngày 9 tháng 6 vừa qua.
Giới quan sát nhận định chính sách đối ngoại của tân tổng thống Tokayev không có nhiều khác biệt so với người tiền nhiệm.
Tháng 4 vừa qua, ông Tokayev đã có chuyến thăm Nga trên cương vị Tổng thống lâm thời.
Tại các khu vực có chiến tranh, cứ 5 người thì có một người bị tổn thương sức khỏe tâm thần.
Khi mắc chứng trầm cảm, lo lắng, căng thẳng sau chấn thương, rối loạn lưỡng cực hoặc tâm thần phân liệt.
Con số đáng báo động trên mới được Tổ chức Y tế Thế giới WHO đưa ra.
Đã nêu bật ảnh hưởng dài hạn của cuộc khủng hoảng tại những quốc gia có chiến tranh.
Nghiên cứu sử dụng dữ liệu từ 39 quốc gia được công bố từ năm 1980 đến tháng 8 năm 2000.
Và được phân loại ở các mức độ nhẹ, trung bình và nặng.
Theo WHO, số người bị các dạng bệnh tâm thần nghiêm trọng tại những quốc gia có chiến tranh.
Như Afghanistan, Iraq, Nam Sudan, Syri hay Yemen, cao hơn nhiều so với những nơi hòa bình.
Khi chỉ có 1 trên 14 người mắc các bệnh về tâm thần.
Ngoài ra, tỷ lệ bị trầm cảm còn gia tăng theo độ tuổi.
Và phụ nữ thường gặp các triệu chứng này hơn nam giới.
Do đó, WHO nhấn mạnh sự cấp thiết của việc mở rộng đầu tư để chữa trị cho những người bị bệnh.
Tại các khu vực này.
Theo thống kê, trong năm 2016.
Có tới 53 khu vực tại 37 quốc gia có xảy ra xung đột, con số cao nhất lịch sử.
Và khoảng 12% dân số thế giới sống trong những khu vực có chiến tranh.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.